Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, 3 tháng đầu năm 2019, xuất khẩu thủy sản sang hầu hết các thị trường đều giảm so với cùng kỳ năm trước, còn xuất khẩu sang các thị trường tham gia CPTPP lại tăng.
Theo đó, tính đến thời điểm tháng 3 năm nay, xuất khẩu thủy sản đạt hơn 683 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 83% so với tháng trước, nhưng giảm 1,9% so với tháng cùng kỳ năm ngoái.
Tính chung 3 tháng đầu năm, xuất khẩu thủy sản đạt 1,79 tỷ usd, tăng 1,6% so với cùng kỳ năm trước.
Xuất khẩu thủy sản sang hầu hết các thị trường giảm so với cùng kỳ năm trước, trừ xuất khẩu sang các thị trường tham gia CPTPP đạt 196,4 triệu đô la Mỹ, tăng 17,8% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó xuất khẩu sang Nhật Bản, Canada, Mexico, Malaysia tăng trưởng khả quan, trong khi xuất khẩu sang Úc chỉ tăng nhẹ.